Ngày 2 tháng 3 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Tiến hành triển khai quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng tội nhận hối lộ.
Quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015. Đồng thời tiến hành khám xét.
Nơi ở của hai bị can Châu Ngọc Ý và Nguyễn Sĩ Hùng, thu giữ hồ sơ tài liệu.
Phục vụ quá trình mở rộng điều tra vụ án.
Châu Ngọc Ý là giám đốc của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới số 6502D, 6504D và 6506D.
Đã nhận tiền của các chủ phương tiện để làm hợp thức hóa các hồ sơ cải tạo xe cơ giới các loại.
Đối với những phương tiện không đủ hồ sơ kỹ thuật theo quy định.
Cụ thể, đối với phương tiện cải tạo để thay đổi công năng sử dụng.
Thì điều kiện phải được thiết kế, phê duyệt thiết kế và tổ chức thi công cải tạo.
Tại các đơn vị được đăng ký và cấp phép theo quy định.
Nhưng trên thực tế các chủ phương tiện tự cải tạo hoặc thuê các xưởng cơ khí thi công.
Theo yêu cầu của chủ phương tiện nên không có hồ sơ đảm bảo yêu cầu công tác đăng kiểm.
Nhận thấy nhu cầu về việc hợp thức hóa hồ sơ đăng kiểm cho các phương tiện cải tạo.
Châu Ngọc Ý đã câu kết với Nguyễn Sĩ Hùng, doanh nghiệp tư nhân sửa chữa ô tô Phú Hưng.
Ở Bến Tre để lập khống hồ sơ cải tạo phương tiện, ký khống biên bản nghiệm thu cải tạo.
Mua các giấy chứng nhận kết quả kiểm định cần trục cẩu để hợp thức hóa hồ sơ cho các phương tiện.
Không đủ điều kiện hồ sơ cải tạo theo quy định.
Châu Ngọc Ý đã nhận số tiền từ 10 triệu đến 12 triệu đồng một hồ sơ để làm hồ sơ hợp thức hóa.
Cho các phương tiện trên. Tổng số tiền Ý đã nhận để làm hồ sơ hợp thức hóa.
Cho các phương tiện cải tạo là trên 2 tỷ đồng.
Sau gần 2 ngày xét xử, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tuyên án Nguyễn Văn Kiên.
Cựu giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên cùng với 7 bị can trong vụ án vi phạm.
Quy định đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Sau khi xem xét các hình thức tăng nặng giảm nhẹ, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Điện Biên.
Tuyên án Nguyễn Văn Kiên sinh năm 1963, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Và Đinh Văn Hữu sinh năm 1962, nguyên giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Mức án 5 năm tù. Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 đến 4 năm tù.
Buộc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên và các bị cáo phải nộp lại số tiền là 7,5 tỷ đồng.
Cho Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên để nộp sung ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2020, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên là chủ đầu tư.
Hai gói thầu mua sắm trang thiết bị dạy học.
Cho các trường trung học phổ thông. Đinh Văn Hữu, giám đốc công ty cổ phần sách và thiết bị trường học Điện Biên.
Đã đến gặp Nguyễn Văn Kiên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Điện Biên.
Bày tỏ mong muốn cho công ty trúng hai gói thầu này.
Sau đó bằng cách chiêu trò, công ty của Hữu đã trúng hai gói thầu.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi phạm tội gây thiệt hại cho nhà nước 7,5 tỷ đồng.
Sau hai lần được tạo điều kiện trúng hai gói thầu, Hữu đã đến phòng làm việc của Kiên để biếu tổng số tiền 600 triệu đồng.
Cuối tháng 9 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Điện Biên.
Khởi tố bị can Nguyễn Văn Kiên và 7 đồng phạm.
Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội vừa khởi tố bị can với ba người liên quan đến vụ án mua sử dụng tem đăng kiểm.
Và tem nộp phí sử dụng đường bộ giả.
Theo đó, vào ngày 2 tháng 3, Công an huyện Sóc Sơn ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can ba đối tượng.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào ngày 7 tháng 2, quá trình kiểm tra, công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội phát hiện 4 xe ô tô.
Chở khách có dấu hiệu sử dụng tem đăng kiểm và tem nộp phí sử dụng đường bộ giả.
Sau khi tiến hành xác minh, cơ quan điều tra xác định cả bốn xe ô tô đều sử dụng tem đăng kiểm.
Và tem nộp phí sử dụng đường bộ giả.
Tại cơ quan công an, các đối tượng Nguyễn Quốc Hoàng sinh năm 1979, Bùi Quốc Thành sinh năm 1982.
Nguyễn Quý Hiếu sinh năm 1983 đều ở xã Bắc Sơn, huyện Sóc Sơn, Hà Nội khai nhận.
Do các xe ô tô đã cũ và hết niên hạn sử dụng không đủ điều kiện để đăng kiểm.
Nên để đối phó với sự kiểm tra của lực lượng chức năng, các đối tượng đã mua trên mạng xã hội.
Với giá từ 500 cho tới 600 ngàn đồng một bộ tem đăng kiểm, tem nộp phí sử dụng đường bộ giả.
Và đem dán trên xe ô tô.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết tính đến ngày 1 tháng 3, toàn quốc có 281 trung tâm đăng kiểm.
Với 489 dây chuyền kiểm định, trong đó có 59 trung tâm tạm dừng hoạt động.
Đơn vị bị dừng do phục vụ điều tra và 8 đơn vị dừng do không đủ điều kiện hoạt động.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, sau loạt vụ việc sai phạm tại các đơn vị đăng kiểm trên toàn quốc.
Hàng trăm đăng kiểm viên đã bị bắt tạm giam, trong đó có nhiều đăng kiểm viên bậc cao.
Trưởng các dây chuyền kiểm định. Việc này dẫn đến tình trạng hệ thống đăng kiểm xe cơ giới bị thiếu nhân lực trầm trọng.
Đưa ra giải pháp trước mắt, Cục Đăng kiểm đề nghị sửa đổi quy định và cho phép hai đăng kiểm viên vận hành một dây chuyền.
Thay vì tối thiểu 3 đăng kiểm viên như hiện nay, ký hợp đồng lao động để làm công việc chuyên môn ở vị trí làm việc.
Do viên chức đảm nhiệm để kịp bổ sung nhân lực.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm cũng đang hoàn thiện thủ tục trình Bộ Giao thông Vận tải.
Sửa đổi thông tư số 16/2021 về kiểm định xe cơ giới từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 có thể áp dụng miễn kiểm định lần đầu cho xe ô tô mới.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết, tính đến ngày 1 tháng 3, toàn quốc có 281 trung tâm đăng kiểm với 489 dây chuyền kiểm định.
Trong đó có 59 trung tâm tạm dừng hoạt động, 51 đơn vị bị dừng do phục vụ điều tra và 8 đơn vị dừng do không đủ điều kiện hoạt động.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, sau loạt vụ việc sai phạm tại các đơn vị đăng kiểm trên toàn quốc.
Hàng trăm đăng kiểm viên đã bị bắt tạm giam, trong đó có nhiều đăng kiểm viên bậc cao, trưởng các dây chuyền kiểm định.
Việc này dẫn đến tình trạng hệ thống đăng kiểm xe cơ giới bị thiếu nhân lực trầm trọng, đưa ra các giải pháp trước mắt.
Cục đăng kiểm đề nghị sửa đổi quy định và cho phép hai đăng kiểm viên vận hành một dây chuyền.
Thay vì tối thiểu 3 đăng kiểm viên như hiện nay, ký hợp đồng lao động để làm công việc chuyên môn ở vị trí làm việc do viên chức đảm nhiệm để kịp bổ sung nhân lực.
Ngoài ra, Cục Đăng kiểm cũng đang hoàn thiện thủ tục trình Bộ Giao thông Vận tải sửa thông tư số 16 2021 về kiểm định xe cơ giới.
Để từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 có thể áp dụng miễn kiểm định lần đầu cho xe ô tô mới.
Vi phạm chở hàng vượt quá trọng tải cho phép, hai tài xế đã bị công an huyện Mường La.
Tỉnh Sơn La xử phạt gần 80 triệu đồng.
Tiến hành kiểm tra cân tải đối với hai xe ô tô mang biển kiểm soát 25C 00066 và 25C 00067 do Vàng Văn Sinh và Tòng Văn Hạc.
Cùng chú tại huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện tại thời điểm kiểm tra, hai xe ô tô trên đã vi phạm chở hàng quá trọng tải cho phép, tham gia giao thông trên 150%.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính 77 triệu đồng.
Đối với lái xe, chủ phương tiện có liên quan và yêu cầu hạ tải theo đúng quy định.
Chỉ tính riêng từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mường La đã phát hiện xử lý 217 trường hợp vi phạm.
Trong đó có 46 trường hợp xử lý xe ô tô vi phạm chở quá khổ quá tải, ước tính phạt tiền nộp ngân sách nhà nước trên 330 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo quy định khởi tố vụ án số tám ngày mười tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an
tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí
Tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra. Theo đó.
Năm 2022, Công an tỉnh Hậu Giang còn phá thêm một vụ án tàng trữ, lưu hành tiền giả, bắt ba đối tượng Nguyễn Thị Hương, Nguyễn Văn Dũ và Nguyễn Hoàng Cẩm Nguyên cùng chú thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng mua 50 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng với giá 10 triệu đồng, rồi xuống tỉnh Hậu Giang tiêu thụ và bị bắt tại một nhà trọ ở huyện Vị Thủy, cùng tang vật là 85 tờ tiền giả loại 500.000 đồng. Là cùng đi xe gắn máy đến.